Trong khuôn khổ chuyến thăm Việt Nam từ ngày 26 đến ngày 29 tháng 7, Đại sứ đặc biệt Nhật Bản ASEAN, Đại sứ đặc biệt Nhật Việt, Việt Nhật Suguri Otaro đã tới thăm làng trẻ em Bơ La tại Hà Nội.
Tới thăm làng trẻ Bớt La tại Hà Nội, Đại sứ đặc biệt Nhật Bản ASEAN Sugi Ryotaro cùng Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản tại Việt Nam đã thăm hỏi tình hình ăn ở, học tập và trò chuyện cùng các em nhỏ tại làng trẻ.
Đồng thời động viên các em phải biết nỗ lực, cố gắng vượt qua khó khăn để có thể trở thành những công dân tốt của đất nước, đóng góp vào sự phát triển của xã hội.
Chuyến thăm làng chè Bấc La của ông lần này cũng là dịp tròn 30 năm kỷ niệm lần đầu tiên ông đến thăm làng chè Bớt La năm 1989.
Làng trẻ Bớt La Hà Nội được thành lập vào năm 1987, là mái ấm của hàng trăm trẻ mồ côi ở các độ tuổi khác nhau.
Tại đây, các em được nuôi dưỡng theo mô hình gia đình và được đảm bảo đến trường theo độ tuổi quy định.
Ngoài ra, các em còn được học nghề ở các trung tâm trong các dịp hè và tham gia vào các hoạt động văn hóa, thể thao.